Cụ thể, theo đề xuất của nhóm các nhà khoa học chuyên tư vấn cho ban chỉ đạo.
Nhóm các địa phương được dự báo là nguy cơ cao cần tiếp tục áp dụng cách ly xã hội.
Hai nhóm còn lại sẽ thực hiện nới lỏng.
Tuy nhiên, cần thiết phải duy trì việc bắt buộc đeo khẩu trang.
Giữ khoảng cách tiếp xúc, cấm tụ tập đông người và chưa kinh doanh các dịch vụ vui chơi giải trí.
Các nhà khoa học đang xây dựng mô hình dự báo nguy cơ theo từng tỉnh thành.
Để tiếp tục khoanh vùng dập dịch.
Cầu nhiệm vụ cao nhất là bảo đảm tuyệt đối an toàn và an ninh trật tự, góp phần ngăn chặn, hạn chế đến mức thấp nhất sự lây truyền, xâm nhập của dịch bệnh vào địa bàn tỉnh. Cùng với việc triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an toàn tỉnh còn chủ động đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để kiểm tra tình trạng lưu trú, nhân hộ khẩu, tuyên truyền vận động người dân.
Chủ động khai báo khi có người thân từ các vùng có dịch về địa phương.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng tiến hành kiểm tra.
Ra soát chặt chẽ số lượng khách tại các cơ sở lưu trú.
Yêu cầu các chủ cơ sở phải báo cáo ngay các trường hợp khách là người nước ngoài.
Người từ vùng dịch đến địa phương mà chưa thực hiện khai báo y tế theo quy định. Các anh công an phường là thường xuyên là gọi điện.
Nhở, kiểm tra và cũng như là đến trực tiếp nhà khách để kiểm tra là lượng khách mà lưu trú của nhà khách là rất là kịp thời, và đồng thời là các anh cũng tuyên truyền cho nhân viên nhà khách là các công tác phòng chống dịch, và từ đó là cũng giúp em là nâng cao ý thức phòng chống dịch là tốt hơn, cũng như là toàn bộ nhân viên của nhà khách có ý thức cao và công tác tuyên truyền và phòng dịch. Công an tỉnh Đắk Nông đã chủ trì phối hợp với đơn vị địa phương liên quan.
Thiết lập 5 chốt liên ngành kiểm tra phòng chống dịch trên các tuyến quốc lộ 14 và 28.
Đi qua các huyện Đắk Rơ Lấp, Đắk Cơ Long, Cư Rút nhằm kịp thời kiểm soát và ngăn chặn.
Hạn chế đến mức thấp nhất sự lây truyền xâm nhập dịch bệnh vào địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng khác đã tổ chức chốt chặn và làm 24 trên 24 giờ.
Và trong vòng 15 ngày theo lệnh của Thủ tướng Chính phủ và đo thân nhiệt đối với tất cả người tham gia giao thông.
Và mục đích là chính để phòng ngừa, không để lây lan dịch bệnh đến địa bàn của Đắk Nông.
Những trường hợp mà có biểu hiện sốt thì chúng tôi sẽ kiểm tra cùng với lực lượng y tế.
Đo thân nhiệt và tổ chức cách ly ngay.
Mặc dù hiện nay nhiệm vụ đầu tiên số 1 là tập trung chống phòng ngừa.
Và chống dịch Covid 19, nhưng công tác đảm bảo trên địa bàn tỉnh cũng rất quan trọng.
Khi dịch bệnh bùng phát như vậy, rất nhiều loại tội phạm lợi dụng vấn đề dịch này.
Để mà gây ra những cái vụ việc như là trộm cướp hay là lừa đảo tung tin trên mạng.
Đặc biệt là phát hiện một trường hợp là lừa đảo bán khẩu trang trên mạng và đã xử lý trường hợp này.
Và gần đây thì có phát hiện ra một đối tượng là ngay trong khu cách ly là cũng có hành vi trộm cướp.
Và chúng tôi kiên quyết xử lý nghiêm số này.
Ghi nhận tại các điểm chốt liên ngành, nhiều người và phương tiện tham gia giao thông từ các địa phương khác vào tỉnh.
Đều được đoàn công tác liên ngành hướng dẫn tiến hành các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt.
Nhằm phát hiện sớm biểu hiện của dịch bệnh COVID-19 để có biện pháp phòng ngừa cách ly không để lây lan.
Nhiều người dân bày tỏ sự hài lòng và đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của Công an tỉnh Đắk Nông.
Từ Sài Gòn về tới Đắk Nông thì có đo thân nhiệt rất tốt cho bà con.
Thấy là việc làm đo thân nhiệt này là không phiền hà cho người dân và để đảm bảo tốt cho mình với cho cộng đồng nữa.
Ngoài ra, hưởng ứng thư kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đắk Nông.
Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ mỗi cán bộ chiến sĩ một ngày lương với tổng số tiền hơn 290 triệu đồng.
Có thể nói, những nỗ lực của lực lượng công an toàn tỉnh thời gian qua đã góp phần quan trọng cùng chính quyền địa phương.
Các cấp, các ngành.
Phòng chống và khống chế tốt dịch covid mười chín.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, Ban chỉ đạo 138.
Yêu cầu làm rõ những vi phạm pháp luật của đối tượng Đường Nhuệ, tức Nguyễn Xuân Đường.
Thông báo nêu rõ, các cơ quan báo chí phản ánh đối tượng Đường Nhuệ.
Tức Nguyễn Xuân Đường, trú tại thành phố Thái Bình cùng đồng phạm.
Có nhiều hoạt động vi phạm pháp luật trong thời gian qua.
Làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nêu rõ.
Đây là vụ án được dư luận xã hội rất quan tâm và hoan nghênh cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã kịp thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng để điều tra.
Đối với hành vi cố ý gây thương tích của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tỉnh Thái Bình.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ hành vi phạm tội cố ý gây thương tích của các đối tượng.
Đồng thời cần mở rộng điều tra đối với các hành vi có dấu hiệu phạm tội hoạt động có tổ chức.
Mang tính chất xã hội đen của nhóm đối tượng này.
Đã được các cơ quan báo chí thông tin trong những ngày qua, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Kết quả điều tra bước đầu phải báo cáo lên Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Còn tại tỉnh An Giang, Tô Văn Trung sinh năm 2002, trú tại huyện Châu Phú.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ cũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 4 tháng 3, anh Nguyễn Niên Đoàn, trú tại thành phố Long Xuyên.
Đến công an phường Mỹ Quý trình báo bị kẻ gian cậy tủ lấy tiền và thẻ cào điện thoại.
Trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Qua xác minh, trưa cùng ngày, cơ quan công an đã bắt giữ Tô Văn Trung cùng tăng vật.
Gồm 160 thẻ cào điện thoại các loại và gần 3 triệu đồng tiền mặt.
Trung khai nhận vào khoảng 1 giờ sáng ngày 4 tháng 3, Trung đi lên căng tin trong công ty để mua thuốc hút.
Thì thấy mọi người đã ngủ say nên nảy sinh ý định trộm.
Trung dùng vật nhọn cậy tủ bán hàng phía trước lấy hết số tiền và thẻ cào điện thoại trong tủ.
Ngay trong đêm, Trung thuê xe taxi đi tìm chỗ vui chơi, khi quay lại thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Chiều qua, lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã chia làm nhiều mũi, bất ngờ đột kích và bắt quả tang 34 đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất phía sau vườn chuối của ông Nguyễn Út Anh, trú tại ấp 12 xã Khánh Lâm, huyện U Minh.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt quả tang 34 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ 23 xe máy, hơn 8 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Theo lời khai nhận ban đầu của các đối tượng, thì sân gà trên do Trần Quang Bình, sinh năm 1975.
Trú tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời tổ chức.
Để đối phó với lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Và chọn những địa bàn giáp danh, nơi vắng vẻ, nằm sâu trong các sân vườn, có bố trí cảnh giới từ xa.
Hôm nay, Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang điều tra vụ nổ vật lạ.
Nghi là bom bi làm một người chết và một người bị thương.
Trước đó, trong khi dọn các vật dụng trong nhà của anh Đinh Văn Nga để di chuyển nhà đi nơi khác.
Thì anh Đinh Văn Xuân, 23 tuổi và anh Đinh Văn Rếp, 26 tuổi.
Cùng chú tại thôn Mang Tà Bể, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, phát hiện có một vật lạ hình tròn rơi xuống.
Các nạn nhân không biết là vật gì nên đã tìm cách mở ra để xem và đã làm cho vật lạ phát nổ.
Vụ nổ đã khiến cho anh Đinh Văn Xuân tử vong tại chỗ.
Còn anh Đinh Văn Rếp bị thương nhẹ và được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Sơn Tây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Diều.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Cơ quan thi hành.
Án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nông Huyền Son sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Sông Danh, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Phương Chi, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Dân, xã Hội Hoan, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.